Trước tình hình hạn hán nghiêm trọng gây ảnh hưởng đến nông nghiệp và sinh hoạt của người dân.
Tỉnh Quảng Ngãi đề nghị bộ ngành trung ương hỗ trợ 150 tỷ đồng để chống hạn.
Xâm nhập mặn và cấp nước sạch kịp thời cho người dân.
Kinh phí xin hỗ trợ khẩn cấp sẽ giải quyết cấp nước sạch cho 11 hộ dân.
Và 13 hectare cây trồng bị ảnh hưởng bởi hạn hán.
Ngoài việc đề nghị hỗ trợ kinh phí, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục tập trung chống hạn.
Như tận dụng tối đa nguồn nước mặt, nước ngầm, nước hồ kênh chìm, kênh tiêu.
Đồng thời, hỗ trợ các địa phương nạo vét kênh mương, khoan giếng tìm nguồn nước sạch.
Cho người dân vùng ven biển Trung Du.
Hiện nắng nóng vẫn kéo dài, hạn hán tiếp tục gây hại cho nông nghiệp và sinh hoạt của người dân tỉnh Quảng Ngãi.